Kính mời quý khán giả cùng theo dõi phần điểm lại những nội dung tin tức đáng chú ý trong tuần qua.
Kỷ niệm 133 năm Ngày Quốc tế Lao động 1 tháng 5 1886, 1 tháng 5 2019 và tháng công nhân năm 2019.
Thành phố Hồ Chí Minh đã vận động được hơn 10 tỷ đồng của các tổ chức và cá nhân để chăm lo công nhân và người lao động.
Trong đợt này, mỗi liên đoàn lao động quận huyện, công đoàn ngành sở khối, tổng công ty và cấp trên tương đương trên địa bàn thành phố.
Đã thực hiện ít nhất hai mái ấm công đoàn, thăm hỏi, động viên công nhân bị tai nạn lao động.
Liên đoàn Lao động thành phố còn đẩy mạnh phong trào công nhân vì thành phố xanh sạch đẹp để bảo vệ môi trường sống.
Trong đó vận động công nhân, viên chức, người lao động tham gia làm vệ sinh máy móc, thiết bị, nhà xưởng, nơi làm việc.
Tham gia góp ý, hiến kế giảm rủi ro trong quá trình sản xuất.
Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố thống kê nguyện vọng thí sinh tuyển sinh vào lớp 10 năm 2020.
Theo đó, nhiều trường trung học phổ thông có số thí sinh đăng ký nguyện vọng 1 rất cao như Trung học phổ thông Gia Định 1.712 trên 630 chỉ tiêu.
Trung học phổ thông Trần Phú 1.715 trên 900 chỉ tiêu, Trung học phổ thông Mạc Đĩnh Chi 1.643 trên 810 chỉ tiêu, vân vân.
Từ nay đến hết ngày 8 tháng 5, thí sinh có thể điều chỉnh nguyện vọng.
khi tuyển sinh lớp mười năm hai nghìn mười chín
Tại thành phố Hồ Chí Minh diễn ra từ ngày 2 đến ngày 3 tháng 6.
Thí sinh lần lượt thi 3 môn văn, ngoại ngữ, toán. Riêng học sinh chuyên sẽ thi thêm môn chuyên.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành đề án khuyến khích hỗ trợ người dân tham gia làm du lịch giai đoạn.
Đối tượng của đề án là người dân trực tiếp tham gia hoạt động du lịch như tại các khu vực sản xuất nông nghiệp.
Gắn với phát triển du lịch trên địa bàn nông thôn mới.
Và các quận huyện còn sản xuất nông nghiệp.
Người dân ở các làng nghề, các điểm du lịch cộng đồng, ở các khu phố chuyên doanh.
Ngoài ra, các tổ chức doanh nghiệp đầu tư phát triển sản phẩm du lịch, phát triển cầu tàu, bến đổ, trạm dừng chân phục vụ du lịch.
Cũng thuộc đối tượng của đề án này.
Các nhóm đối tượng trên được trang bị kỹ năng quản lý, phục vụ du lịch, hỗ trợ quảng bá, xúc tiến sản phẩm du lịch tại các sự kiện của thành phố.
Kết thúc kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày, người dân ở các nơi bắt đầu quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Khiến tình hình giao thông nhiều khu vực diễn biến phức tạp.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố đã chủ động triển khai kế hoạch phân luồng, điều tiết giao thông kịp thời tại nhiều khu vực trọng điểm, tránh xảy ra ùn ứ.
Cửa ngõ phía Tây thành phố, nơi người dân từ các tỉnh miền Tây tập trung đổ về thành phố Hồ Chí Minh, có lượng người và phương tiện di chuyển đông.
Đặc biệt là tại tuyến quốc lộ 1A hướng về vòng xoay An Lạc, huyện Bình Chánh, hàng nghìn phương tiện nhích từng chút một trên đường.
Tại các bến xe miền Đông, miền Tây, từ chiều ngày 1 tháng 5, lượng xe đưa khách từ các tỉnh về cũng tăng đột biến.
Kể từ ngày 1 tháng 5, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Thành phố Hồ Chí Minh đã tăng giá vé xe buýt thêm 1.000 đồng trên lượt trên chuyến tại 51 tuyến xe buýt.
Cụ thể, nhóm tuyến có cự ly từ 15 đến 25 km có giá vé 6.000 đồng mỗi lượt.
Từ 25 km trở lên giá 7.000 đồng một lượt.
Các tuyến có cự ly dưới 15 km, vé giữ nguyên 5.000 đồng.
Đối với học sinh sinh viên, giá vé mỗi lượt đồng hạng 3.000 đồng.
Theo Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng, việc điều chỉnh tăng giá vé xe buýt lần này là cần thiết và khá phù hợp với tình hình thu nhập bình quân của người dân.
Việc này cũng nhằm bù đắp vốn đầu tư xây mới, giảm chi ngân sách bù lỗ.
Dự kiến sau điều chỉnh giá vé, doanh thu sẽ tăng 92,5 tỷ đồng trên mỗi năm.
Tuần qua tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ bàn giao hai tàu tuần tra kết hợp với cứu hộ, cứu nạn có cùng ký hiệu CN09 và 10 cano cao tốc cho Bộ đội Biên phòng thành phố Hồ Chí Minh quản lý sử dụng.
Mỗi tàu dài 30 m, chiều rộng 6,7 m, được thiết kế đặc biệt phục vụ cho công tác tuần tra, kết hợp cứu hộ cứu nạn trên biển trong điều kiện sức gió cấp 7, cấp 8.
Tốc độ di chuyển của tàu là 20 hải lý trên giờ, chạy liên tục trong 24 giờ.
Thời gian hoạt động tối đa là 10 ngày, số người được cứu tối đa là 25 người và kéo được phương tiện có trọng tải 300 tấn.
Mỗi tàu có lắp đặt hệ thống cứu hỏa, hệ thống chữa cháy, buồng cấp cứu.
Tàu CN 09 là loại tàu hiện đại nhất mà Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh được trang bị đến thời điểm này.
Tàu trang bị khí tài hiện đại đáp ứng công tác tuần tra bảo vệ toàn vẹn chủ quyền, an ninh biên giới biển hải đảo.
Công nhân thoát nước đô thị là nghề ít được nhiều người lựa chọn bởi đặc thù thường xuyên làm việc trong môi trường dơ bẩn với nguy cơ bệnh tật cao.
Dù vậy, những người đã trót gắn bó với công việc này đều cho thấy lòng yêu nghề đáng trân quý mà theo họ.

Giữ gìn cho thành phố của mình được đẹp hơn và công việc của các anh cũng đỡ vất vả hơn. Được tham gia chương trình Một ngày làm công nhân móc cống, mỗi bạn trẻ rút ra được một thông điệp, không phải để dọn cống, mà hơn hết là đừng bao giờ vứt rác ra môi trường.
Mỗi chúng ta bớt một chai nước hay một bịch rác vứt ra là bớt đi sự nhọc nhằn cho công nhân móc cống.
Hãy từ bỏ ngay suy nghĩ thiếu trách nhiệm rằng cứ vứt rác ra đường rồi sẽ có những công nhân vệ sinh quét dọn.
Mỗi công nhân thoát nước chia sẻ, với họ, nỗi buồn không đến từ việc phải lao động nặng nhọc mà vì sự thiếu ý thức của một số người.
Đó là chúng tôi muốn thực hiện cái cuộc vận động mà người của thành phố Hồ Chí Minh là người dân thành phố Hồ Chí Minh không xả rác ra môi trường và kênh rạch vì thành phố sạch và không ngập nước.
Thì chúng tôi cũng dựa vào các bạn là những người sẽ trải nghiệm trong buổi sáng ngày hôm nay, sẽ có những cái chia sẻ, những cái cảm nhận của mình.
Cũng như tuyên truyền mọi người không có xả rác ra môi trường, cũng như bảo vệ cái hệ thống thoát nước, hệ thống kênh rạch của chúng ta.
Để môi trường chúng ta càng ngày càng tốt hơn.
Và sẽ giảm được cái tình trạng ngập nước như hiện nay.
Cũng mong muốn các lãnh đạo các địa phương như quận, huyện, phường, xã và kể cả các lãnh đạo thành phố, chúng ta có thể những cái trải nghiệm thực tế như thế này.
Để thấu hiểu hơn những người công nhân thoát nước cũng như là có những cái quyết sách đúng đắn hơn trong việc chỉ đạo lãnh đạo của mình trong thời gian sắp tới.
Cho thành phố ngày càng xanh sạch đẹp hơn.
Hiện nay, hệ thống thoát nước đô thị trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Có 68.000 cửa thu nước và trên 1.000 cửa xả.
Chưa tính hệ thống kênh mương.
Trong đó rất nhiều cửa xả, miệng cống bị rác che lấp.
Dự báo đến năm 2000.
Mỗi ngày tại khu vực công cộng ở thành phố Hồ Chí Minh phát thải ra khoảng 2.300 tấn rác.
Và mỗi ngày, những công nhân thoát nước đô thị phải ngâm mình hàng giờ đồng hồ trong dòng nước đen ngòm để vớt hàng ngàn tấn rác thải.
Trong đó có nhiều hóa chất độc hại và cả chất thải công nghiệp, y tế.
Đổ trực tiếp xuống.
Chính sự vô ý thức đã biến lòng cống từ nơi thoát nước trở thành đống rác khổng lồ.
Một trong nhiều nguyên nhân gây nên tình trạng ngập nước.
Không xả rác là việc cần phải làm.
Nhưng hơn thế nữa là nhặt rác.
Đừng nghĩ rằng nhặt rác là cho ai đó.
Mà chính là tạo môi trường sống trong lành cho chính mình.
Đó cũng là sự tôn vinh.
Sự chia sẻ thiết thực với những công nhân thoát nước đô thị tại.
Thưa quý vị và các bạn.
Đến đây chúng tôi xin khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay tuần này.
Một lần nữa, xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc, xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong lần phát sóng tiếp theo.